Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi ngày hôm qua đã đến Nhật Bản, chặng dừng chân cuối cùng trong chuyến công du châu Á.
Đây cũng là chuyến thăm Nhật Bản đầu tiên của nữ chính trị gia 82 tuổi kể từ năm 2015.
Tại Tokyo, bà Nancy Pelosi và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio có cuộc hội kiến trong sáng nay.
Để thảo luận về quan hệ đồng minh nhằm đảm bảo một khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và rộng mở.
Bà cũng dự định sẽ thảo luận về các vấn đề quốc tế với Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Hosoda Hiroyuki.
Trước khi tới Nhật Bản, bà Pelosi đã thăm Hàn Quốc và hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Kim Jin Pyo.
Ở thủ đô Seoul vào ngày 4 tháng 8.
Bà Pelosi đã cam kết hỗ trợ các nỗ lực phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.